Hôm nay, Hà Nội đã đồng loạt triển khai lập lại trật tự lòng đường vỉa hè và kiểm tra các bãi trông giữ xe trên địa bàn.
Chỉ trong buổi sáng ra quân, toàn thành phố đã tiến hành xử lý tháo dỡ hàng nghìn trường hợp vi phạm.
Các vi phạm này chủ yếu là đã được các chính quyền địa phương tuyên truyền nhắc nhở từ trước.
Thế nhưng người dân chưa kịp chấp hành tự tháo rỡ.
Điểm tích cực trong lần ra quân này là nhờ việc tuyên truyền cũng như vận động người dân ký cam kết từ trước.
Nên ngay từ sáng nay, trên hầu hết các tuyến phố của trung tâm, các hộ kinh doanh đã tự giác chấp hành, không lấn chiếm lòng đường vỉa hè.
Tuy nhiên tại một số tuyến phố, biển quảng cáo sai phép đã bị lực lượng công an và chính quyền địa phương cưỡng chế tháo rỡ.
Đơn cử như tại phố Bạch Mai, trong buổi sáng nay đã có hàng chục biển quảng cáo bị công an và Ủy ban Nhân dân phường Cầu Dền tổ chức tháo dỡ.
Người dân cũng cơ bản chấp hành khi lực lượng chức năng tiến hành cưỡng chế.
Thành phố và của Thành ủy Hà Nội thì nói chung là bà con nhân dân thì cũng ủng hộ với thành phố xanh sạch đẹp, văn minh lịch sự, nói chung là nhân dân cũng đồng tình ủng hộ thôi, không có vấn đề gì cả. Và giữ cho thành phố nó văn minh và sạch sẽ cũng thực hiện nên là đẹp nhà sạch phố đẹp thủ đô, giữ Hà Nội xanh sạch đẹp. Điều tốt nhất là để cho khách trong nước và khách nước ngoài đến công tác du lịch trên lãnh thổ Việt Nam, nhất là thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh thì thấy rằng là cho nó thông thoáng và dễ đi để đảm bảo an toàn giao thông cho người và tất cả các phương tiện khác.
Thông tin nhanh từ Ủy ban Nhân dân và Công an quận Hai Bà Trưng.
Chỉ trong buổi sáng, các lực lượng chức năng đã tiến hành giải tỏa hơn 100 bục bệ tự phát lấn chiếm vỉa hè.
Tiến hành tháo rỡ hơn 400 biển quảng cáo, mái che sai quy định, đồng thời cũng đã tiến hành xử lý hơn 20 trường hợp xe dừng đỗ trái phép.
Mục đích chính của chúng tôi ngày hôm nay là.
Tăng cường tuyên truyền nhắc nhở là chính.
Thế còn về cái xử lý thì những cái trường hợp mà chúng tôi đã tuyên truyền nhắc nhở rồi nhưng vẫn còn vi phạm thì chúng tôi sẽ xử lý.
Đối với những người bán hàng rong thì vẫn là theo cái phương châm chỉ đạo của thành phố là chúng tôi tiếp tục tuyên truyền nhắc nhở là chính.
Và hướng dẫn cho người ta sắp xếp, hướng dẫn và sắp xếp.
Cái này thì có phòng kinh tế đô thị phối hợp với cả công an quận, chúng tôi tuyên truyền và sắp xếp cho các cái hộ.

Rong này vào các cái chợ để kinh doanh, cũng như là tuyên truyền cho những người mua đến các cái chợ để mua bán các cái thực phẩm.
Tại các địa bàn khác, các tổ công tác cũng đã quán triệt tinh thần nghiêm túc xử lý.
Nhờ vậy về cơ bản, trong ngày hôm nay vỉa hè cơ bản đã thông thoáng trở lại.
Bên cạnh việc tập trung xử lý vi phạm, các phương án ổn định cho người dân buôn bán đúng nơi quy định cũng đã được tính tới.
Và sẽ sớm triển khai nhằm tránh tái vi phạm khi vắng bóng lực lượng chức năng.
Cũng trong sáng nay, lực lượng cảnh sát giao thông đã tiến hành ra quân theo ý kiến chỉ đạo của thành phố Hà Nội.
Bên cạnh việc thực hiện các biện pháp nghiệp vụ công tác, lực lượng cảnh sát giao thông tập trung xử lý nghiêm các lỗi.
Dừng đỗ sai quy định dưới lòng lề đường, đối tượng lạng lách đánh võng, không đội mũ bảo hiểm.
Đáng chú ý, trong hoạt động ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát giao thông còn xử lý nghiêm đối với các trường hợp.
Xe ba bánh giả danh thương binh, xe xích lô vi phạm các lỗi như không có đăng ký, chở hàng cồng kềnh, chở quá số người quy định.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã điều tra cơ bản, nắm tình hình và trên toàn địa bàn thành phố.
Để mà xây dựng cái kế hoạch một cách nó cụ thể và thực hiện cho nó có hiệu quả.
Chúng tôi đã chọn để giải quyết có hiệu quả về cái kế hoạch lần này.
Chúng tôi đã chọn 8.
Nhóm đối tượng và hành vi vi phạm nổi lên trong thời gian vừa qua để chúng tôi xử lý.
Quyết liệt và quyết tâm lập lại trật tự đô thị, đó là tâm lý chung của những người thực thi nhiệm vụ trong ngày ra quân này.
Không loại trừ bất cứ trường hợp nào.
Tuy nhiên, vẫn gặp phải một số trường hợp cố tình vi phạm và tỏ ra chống đối lực lượng chức năng.
Mời anh ra làm việc đi.

Cả. Mời anh ra làm việc, anh em tiến hành lập biên bản phương tiện của anh ạ. Xe tôi thu rất là nhiều rồi. Vâng.
Thì tôi cũng đồng ý với bảo anh ghi tên ai cũng được, tôi có kiện đâu.
Anh ra làm việc đi, lập biên bản xong anh đi, được chưa?
Đấy là quyền của anh.
Anh ra làm việc.
hiện tại tôi không có tiện của anh mời anh ra làm việc anh ạ
Bây giờ tôi đang thu nhiều xe rồi, không phải bây giờ tôi mới thu đâu.
Tôi có bị thu ít đâu, bây giờ thu này chiếc thứ 10 rồi.
Với quyết tâm của thành phố.
Vỉa hè đã thực sự trở lại đúng với chức năng của nó là dành cho người đi bộ.
Nhưng người dân vẫn còn những nghi ngại về tính khả thi của quyết tâm.
Lập lại trật tự đô thị.
Vấn đề mà nhiều năm trước đã làm nhưng chưa thành công.
Tôi rất mừng mà rất là vui.
Để đảm bảo cái tức là cái an ninh này.
Tức là ai vi phạm thì cứ phải xử lý.
Chứ phải được lâu dài.
Nhưng có độ lửa tháng.
Tháng là coi như là đâu gọi lại vào đấy.
Thấy việc này quá tốt rồi.
Chỉ sợ là không vững bền thôi.
Chứ rồi dân thì cầu mong như thế này lắm.
Thông thoáng lắm.
Mà nếu mà làm được nghiêm chỉnh mãi mãi thì dân rất tin.
Đấy, chỉ có một điều là có được hay không là do chính quyền các cấp.
Cái gì chính quyền cương quyết đều làm được tất.
Kết quả bước đầu đã thấy rõ.
Người dân cơ bản đều ủng hộ cách làm quyết liệt này của thành phố.
Tuy nhiên, việc duy trì vỉa hè phong quang, sạch đẹp cho người đi bộ đến đâu?
Xin nhường câu trả lời cho phía các cơ quan chức năng.
Tiếp sau quyết tâm của Ủy ban nhân dân quận 1.
Về lập lại trật tự lòng đường vỉa hè.
Vừa qua, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong.
Cũng đã chỉ đạo lãnh đạo 24 quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục thực hiện mục tiêu trả lại vỉa hè cho người đi bộ trên địa bàn toàn thành phố.
Lãnh đạo thành phố cũng khẳng định nếu phường nào không làm tốt.
Chủ tịch phường và trưởng công an phường sẽ xem xét các hình thức kỷ luật.
Phát biểu này cũng thể hiện quyết tâm của thành phố Hồ Chí Minh.
Trong việc lật lại trật tự đô thị trên địa bàn.
Việc dọn dẹp lề đường ở thành phố Hồ Chí Minh.
Được chính lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh khẳng định.
Không có vùng cấm nhưng cần đúng luật.
Và cũng đề nghị các cơ quan nhà nước gương mẫu trong việc chấp hành.
Những cái công trình mà vi phạm.
Những cái nơi mà các hộ mà người ta vi phạm.
Thì trước hết nên vận động tự tháo dỡ.
Tự tháo dỡ và nhắc nhở có thời hạn đàng hoàng.
Và khi xử phạt đó thì chúng phải làm theo đúng quy định.
Và đúng trình tự của pháp luật về xử phạt hành chính.
Ở các quận huyện khác như Tân Phú, Phú Nhuận, quận 4.
Việc kiểm tra, xử phạt các hành vi lấn chiếm vỉa hè.
Cũng đã được thực hiện khi lãnh đạo thành phố nói rõ.
Nếu phường nào không làm tốt, chủ tịch phường và trưởng công an phường.
Sẽ phải nhường chỗ cho người khác làm được việc hơn.
Tuy nhiên, điều được nhiều lãnh đạo các quận huyện đề xuất nhất.
Chính là việc phân chia các vỉa hè thế nào cho hợp lý.
Bởi vấn đề nan giải là hàng loạt các cao ốc, căn hộ.
Các trung tâm dạy nghề, nhà hàng tiệc cưới.
Khi xây dựng đã không tính toán đến việc để xe.
Xin đề xuất là Sở Kế hoạch Đầu tư.
Cũng như các cái sở ngành có liên quan trong cái việc cấp phép.
Phải tính toán đến cái việc là có cái yêu cầu là cái phương án về việc là bố trí bãi xe.
Cũng như là cái khuôn viên để khách hàng rồi phụ huynh.
Đến đưa đón học sinh.
Tư của Ủy ban thành phố thì có quy định là các cái vạch sơn thì.
Các cái vỉa hè rộng rãi.
Tuy nhiên khi kiểm tra thực tế thì cũng báo cáo anh Tư và các anh chị thì cũng có những cái tuyến đường.
Mà cái vỉa hè nó không đủ.
Ví dụ như Huỳnh Tấn Phát rất nhỏ nhưng chúng tôi cũng phải chia.
Để làm sao đủ để chỗ cho người đi bộ.
Nhưng cũng có là hài hòa cho những cái hộ kinh doanh họ có thể để sang.
Không khó để nhận ra, sau nhiều lần thành phố ra quyết định.
Lấy lại lề đường, nhưng đến nay vẫn chưa thể thành công.
Là do những vấn đề liên quan đến tiêu chuẩn xây dựng.
Ở thời điểm đô thị hóa còn tồn tại.
Cùng với đó, sự nhân nhượng của cấp địa phương cũng như việc.
Tính thiếu tự giác của nhiều hộ dân kinh doanh.
Điều này đi ngược lại với lợi ích của đại bộ phận người dân thành phố.
Tôi đề nghị chủ tịch 24 quận huyện phải cam kết với chủ tịch thành phố.
Giải quyết cơ bản cái tình hình trật tự lòng đường, vỉa hè trong năm 2017.
Mà quận huyện nào không làm được việc này.
Thì coi như không hoàn thành nhiệm vụ của năm 2017.
Rõ ràng, bên cạnh quyết tâm của thành phố trong nỗ lực lập lại trật tự đô thị.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh đang chờ đợi việc các quận huyện sẽ nghiêm túc hơn.
Chính quyền thành phố quan tâm đến những vấn đề cốt lõi như đậu xe, bán hàng rong.
Và quản lý xây dựng để không còn tình trạng đánh trống bỏ rùi như đã tồn tại nhiều năm nay.
Trong phần tin quốc tế, phản ứng của người dân và chính giới Hàn Quốc.
với việc tổng thống park geun hye bị phê chốt
Bị phế truất. Hai ủy ban Hạ.
việc tổng thống hàn quốc phê chuẩn kế hoạch thay thế đạo luật obama kè

Việc Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye bị bãi nhiệm hôm nay.
Đã gây ra phản ứng trái ngược trong công chúng Hàn Quốc.
Trong khi đó, các đảng chính trị đối lập ở nước này đều lên tiếng hoan nghênh phán quyết của Tòa án Hiến pháp.
Cũng ngay trong chiều nay, lãnh đạo Nhật Bản và Mỹ đều đưa ra những cam kết.
Tiếp tục hợp tác chặt chẽ với chính phủ mới của Hàn Quốc.
Người Hàn Quốc đón nhận thông tin Tổng thống bị phế truất với phản ứng trái ngược.
Bên ngoài tòa hiến pháp, những người phản đối bà Park lập tức mở sâm banh ăn mừng.
Một số người còn khóc vì mừng.
Trái lại, những người ủng hộ bà Park ngay lập tức biểu tình phản đối phán quyết.
Hàng nghìn người ủng hộ hô hào, đánh cảnh sát bằng những cây cờ họ mang theo.
Và tìm cách trèo lên hàng xe buýt cảnh sát sử dụng để làm hàng rào bao quanh tòa hiến pháp.
Cảnh sát Hàn Quốc cho biết hai người tham gia biểu tình sau khi bà Park Geun-hye bị phế truất đã thiệt mạng.
Trong một diễn biến khác, Bộ Quốc phòng Hàn Quốc đã ra lệnh đặt quân đội trong tình trạng khẩn cấp.
Để đối phó với các hành động của Triều Tiên trong bối cảnh tình hình Hàn Quốc bất ổn.
Hãng tin Yonhap dẫn phân tích từ các chuyên gia Hàn Quốc cho rằng việc bà Park Geun-hye bị bãi nhiệm.
Nêu bật tầm quan trọng về quyền giám sát của công dân đối với các nhà lãnh đạo chính trị.
Và buộc những nhà lãnh đạo này phải chịu trách nhiệm cho những hành vi sai của mình.
Sau phán quyết của Tòa Hiến pháp Hàn Quốc, Đảng Hàn Quốc Tự do cầm quyền của bà Park đã đưa ra lời xin lỗi.
Đồng thời tuyên bố đảng này tôn trọng phán quyết của tòa.
Đảng Dân Chủ đối lập chính tại Hàn Quốc hôm nay tuyên bố các chính sách an ninh và ngoại giao gây tranh cãi.
Do bà Park Geun-hye thúc đẩy cần phải bị ngừng ngay lập tức.
Đảng Nhân dân cùng ngày đã hoan nghênh quyết định của tòa án.
Cho rằng đây là kết quả của cuộc cách mạng dân sự của người dân Hàn Quốc.
Trong khi đó, bảng Bahrain cũng đã ca ngợi phán quyết của tòa án, gọi đây là bước khởi đầu của một phần mới trong lịch sử.
Và cho thấy đảng này đã đúng khi quyết định tách ra từ đảng Hàn Quốc Tự do cầm quyền sau khi xảy ra vụ bê bối liên quan đến bà Park.
Phản ứng với phán quyết của Tòa Hiến pháp Hàn Quốc, Chánh văn phòng nội các Nhật Bản ông Yoshihide Suga.
Tuyên bố nước này sẽ tiếp tục thúc đẩy hợp tác với chính phủ mới của Hàn Quốc trên nhiều lĩnh vực.
Người phát ngôn sứ quán Mỹ tại Hàn Quốc ngày hôm nay tuyên bố Washington mong đợi mối quan hệ hữu ích với tổng thống tiếp theo của Hàn Quốc.
Người phát ngôn này cho biết Mỹ tiếp tục là đồng minh, người bạn và đối tác vững chắc của Hàn Quốc.
Việc nhân dân Hàn Quốc quyết định thông qua tiến trình dân chủ là một vấn đề nội bộ và Mỹ tôn trọng quyết định của họ.
Hai ủy ban của Hạ viện Mỹ vừa phê chuẩn kế hoạch thay thế đạo luật Obamacare của Đảng Cộng Hòa sau cuộc tranh cãi kéo dài.
Sau 18 tiếng tranh luận, Ủy ban Cách thức và Phương tiện của Hạ viện Mỹ đã trở thành cơ quan đầu tiên phê chuẩn việc bãi bỏ và thay thế đạo luật cải cách y tế mang tính bước ngoặt của cựu Tổng thống Barack Obama.
Bên cạnh đó, Ủy ban Thương mại và Năng lượng Hạ viện cũng xem xét lại đạo luật Obamacare với hơn 27 giờ tranh cãi để bỏ phiếu sít sao việc bãi bỏ và thay thế đạo luật này.
Hôm nay, việc bãi bỏ và thay thế đạo luật Obamacare cũng được xem xét tại Ủy ban Ngân sách Hạ viện.
Trong khi đó, dự kiến Đảng Dân Chủ sẽ nhất trí phản đối phê chuẩn dự luật này.
Nhiều chính khách đóng vai trò chủ chốt trong liên minh cầm quyền của Tổng thống Indonesia Joko Widodo bị cáo buộc dính vào vụ bê bối tham nhũng mà họ bị nghi là biển thủ công quỹ hơn 170 triệu đô la Mỹ.
Bộ trưởng Tư pháp, Chủ tịch Quốc hội, cựu Bộ trưởng Nội vụ Indonesia và các tỉnh trưởng là những người có tên trong danh sách bị truy tố được gửi lên một tòa án.
Tham nhũng đặc biệt hôm qua khi bắt đầu phiên xét xử hai quan chức Bộ Nội vụ với cáo buộc biển thủ 4,4 triệu đô la.
Theo các công tố viên, hàng chục người khác có liên quan tới việc chia chác phần còn lại của 172 triệu đô la bị biển thủ.
Trong khi đó, truyền thông Indonesia đưa tin, Bộ trưởng Tư pháp và Chủ tịch Quốc hội Indonesia đều đã bác bỏ liên quan đến vụ việc.
Theo các nhà phân tích, vụ xét xử được cho là phép thử đối với Tổng thống Joko Widodo trong cuộc chiến chống nạn tham nhũng.
Ít nhất 17 người bị mắc kẹt trong lòng đất sau khi một mỏ than ở tỉnh Hắc Long Giang, Đông Bắc Trung Quốc bị sập.
Số công nhân bị mắc kẹt khi một lồng di chuyển công nhân rơi tự do vì dây cáp bị bốc cháy và đứt, 256 người đã kịp thoát nạn.
Công tác cứu hộ vụ sập mỏ than hiện vẫn đang được tiến hành.
Các nhân viên cứu hộ đang tháo dây thừng và các vật khác phía dưới lồng sắt để giải cứu những người mắc kẹt bên trong.
Một cuộc điều tra nguyên nhân vụ tai nạn đang được tiến hành.
Theo các cơ quan quản lý an toàn giao động Trung Quốc, một.
Đã cắt giảm các tiêu chuẩn an toàn do áp lực tài chính.